Tỉnh Thừa Thiên Huế đồng ý trang bị cho ngành y tế địa phương một buồng an toàn sinh học cấp 3 và một máy chiết tách.
Để hỗ trợ Bệnh viện Trung ương Huế nâng cao năng lực tiếp nhận, xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của người nghi nhiễm COVID-19.
Bên cạnh đó, tỉnh Thừa Thiên Huế đã chỉ đạo Đại học Y Dược Huế sớm lắp đặt xong thiết bị đưa vào phục vụ công tác xét nghiệm, giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.